Ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam đối với Lê Thị Dư, Nguyễn Quốc Thái quê tại Bạc Liêu, Lê Hoàng Khanh quê Vĩnh Long, Trần Minh Trung quê Ninh Thuận, Bùi Thị Thảo là vợ của Khanh, Lê Thị Hồng và Đào Thị Dụng quê Ninh Thuận về tội cướp tài sản.
Như NTV đã đưa tin, Dư và Hồng là giúp việc tại căn biệt thự trên đường Trần Bình Trọng thuộc phường 4 quận 5 thành phố Hồ Chí Minh cho chủ nhà chuyên kinh doanh vàng và ngoại tệ.
Trong thời gian làm giúp việc, biết gia chủ thường tích trữ một số tiền nên cả hai nảy sinh lòng tham, bàn tính với những người còn lại cướp tài sản của chủ.
Ngày chín tháng 4, sau khi nhận tin từ bà Dư và Hồng, nhóm Thái, Trung, Khanh và Thảo vờ đến giao quà để bấm chuông.
Chờ Hồng ra mở cửa, Khanh và Thái cùng xông vào cướp đi số lượng lớn ngoại tệ và khoảng 1,8 tỷ đồng tiền mặt.
Chỉ sau đó 2 giờ đồng hồ, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã nhanh chóng truy xét bắt giữ cả nhóm cướp nói trên, thu giữ toàn bộ tang vật.